Thông tin từ Trung tâm Bảo tồn Động vật Hoang dã nước Việt Fufarm, hiện đơn vị này đã tiếp nhận con gấu chó nuôi nhốt tại cơ sở nuôi gấu tư nhân của công ty trách nhiệm hữu hạn Lan và Thú, nằm trong khuôn viên khu du lịch Thác Pren, phường 3, thành phố Đà Lạt, tỉnh Lâm Đồng.
Theo hồ sơ của cơ quan chức năng, gấu chó này khoảng 16 năm tuổi, nặng 83 kg. Năm 2012, gấu chó này được chuyển từ một hộ gia đình trên địa bàn tỉnh Lâm Đồng về nuôi nhốt tại khu du lịch Thác Prenn với mục đích để du khách tham quan chụp ảnh.
Sau khi nhóm cứu hộ tiến hành gây mê, thăm khám sức khỏe, cá thể gấu được đưa lên xe cứu hộ. Đây là cá thể gấu thứ ba nuôi nhốt cùng với cá thể gấu ở Bến Tre, Đồng Nai được giải cứu.
Trong buổi sáng cùng ngày, Four Paws đã đưa ba cá thể gấu về cơ sở bảo.
Tồn gấu Ninh Bình. Theo Trung tâm Bảo tồn Động vật Hoang dã nước Việt, cả nước hiện có gần 800 cá thể gấu đang được nuôi rải rác tại các hộ gia đình. Trong đó tỉnh Lâm Đồng còn khoảng 5 cá thể, Đồng Nai vẫn còn 90 cá thể trong các hộ gia đình và khu du lịch.